Một loại hình nghệ thuật cổ truyền được hình thành trên cơ sở ca, vũ nhạc và các trò diễn xướng dân gian vốn có từ lâu đời và rất phong phú.
Giống như nhiều bộ môn nghệ thuật truyền thống khác, nghệ thuật tuồng cũng đã và đang phải chật vật để đứng vững trong bối cảnh mới.
Trước khi đi vào nội dung chính của chương trình, mời quý vị và các bạn cùng theo dõi đôi nét về lịch sử nghệ thuật tuồng của Việt Nam.
Tuồng chỉ xuất hiện ở miền Bắc, sau đó theo binh lính chúa Nguyễn vào Đàng Trong và phát triển cực thịnh ở đó.
Tuồng phát triển mạnh vào thế kỷ 17.
Đến cuối thế kỷ 18, tuồng đã phát triển một cách hoàn chỉnh về mọi mặt, từ kịch bản văn học đến nghệ thuật biểu diễn.
Ngày nay, môn nghệ thuật này vẫn được coi là quốc hồn quốc túy của người Việt.
Cho đến bây giờ.
Những cái văn bản ấy chưa có cái kết luận chắc chắn.
Nhưng mà nhìn chung thì các nhà nghiên cứu cũng đều nói là từ thế kỷ thứ 14 đã phát triển.
Và cái phát triển này thì nó đi theo một cái chiều dọc phát triển của đất nước.
Ví dụ như đến cái thời của cụ Đào Duy Từ.
Thì cái nghệ thuật tuồng nó theo cụ đi vào trong Nam và nó phát triển rực rỡ trong cái thời kỳ triều Nguyễn.
Nguồn gốc và lịch sử phát triển của nghệ thuật tuồng cũng như của nghệ thuật sân khấu cổ Việt Nam nói chung hiện nay.
Vẫn còn là vấn đề cần tiếp tục nghiên cứu lâu dài.
tuy nhiên năm một nghìn sáu trăm hai mươi bảy đào duy từ là người đầu tiên đã mang về cho chúa sãi nguyễn phúc nguyên nghệ thuật tuồng
Đào Duy Từ là người đầu tiên đã mang về cho chúa Sãi Nguyễn Phúc Nguyên.
nguyễn phúc nguyễn là người đầu tiên đã mang về cho chúa sãi nguyễn phúc nguyễn
Giống như các loại hình nghệ thuật truyền thống khác, tuồng cũng có những giai đoạn đứng trước nguy cơ khủng hoảng, mai một, thậm chí nhiều gánh tuồng đã thất truyền.
Đặc biệt với những gánh tuồng làng quê hay còn gọi là các gánh tuồng không chuyên.
Thì việc duy trì, phát triển là vô cùng khó khăn và chật vật.
Đã có một thời, vào những đêm trăng thanh gió mát, đình làng Ngãi Cầu, xã An Khánh, huyện Hoài Đức, thành phố Hà Nội.
Luôn rộn rã tiếng trống chầu, tiếng kèn và những câu hát tuồng vừa hùng tráng vừa bi ai.
Sân đình Ngãi Cầu từng nườm nượp bà con đến chờ đợi những buổi diễn tuồng quen thuộc.
Nhưng đó chỉ còn là hoài niệm. Đã qua rồi cái thời vàng son của tuồng làng An Khánh danh bất hư truyền.
Đoàn tuồng đây rất mạnh, kết hợp với nhiều đoàn tuồng, tức là ở quanh vùng là có thể diễn rồi bán vé.
Rồi thì dân về đây đến xem rất đông. Cả đoàn tuồng của Song Vương là trên Vạn đấy, thế rồi Ngải Cầu, rồi thì đoàn tuồng của Tân Phú.
Rồi là nhiều đoàn tuồng khác nữa đến là đây diễn.
Kết hợp là ngài Cầu cũng đi diễn nhiều nơi.
Anh em văn nghệ tối này đi làm cả ngày, tối hội tụ ở một cái sân chùa, xong là tập văn nghệ.
Nhưng mà được cái là lúc đó là có nhà hát tuồng Trung ương là rất nhiệt tình với đội tuồng của Ngãi Cầu này.
Cho nên lòng say mê và để mang suốt một quãng trong thời gian trong mấy chục năm nay.
Không bao giờ tôi nguôi ngoai về cái tuồng.
Đó chỉ còn là những kỷ niệm đẹp của những nghệ nhân, những người tâm huyết với nghệ thuật tuồng quê hương.
Nghệ nhân Chu Xuân Cang, cây đại thụ trong làng tuồng An Khánh.
Mỗi khi nhớ sân khấu cũng chỉ biết ôm cây đàn, tự mình hát lại đôi.
Câu tuồng cho đỡ nhớ nghề.
Giọng ca vẫn sang sảng, bi ai, ánh mắt vẫn đầy kiên định, nhưng chất chứa trong đó là sự tiếc nuối quá khứ.
Nghệ nhân Chu Xuân Cang biết rằng cuộc sống thay đổi, kéo theo đó là những đổi thay mà bản thân ông cùng những người tâm huyết cố níu cũng vẫn yếu ớt.
nghệ nhân chu xuân cang cây đại thụ trong làng tuồng quê hương
Nghệ nhân rối nước nông dân, bởi ông Bảy quanh năm chân lấm tay bùn, vừa lấm bùn cày cấy lại lấm bùn ao thủy đình.
Ông Bảy là một nông dân chính gốc, nhưng lại mang tâm hồn và nhiệt huyết của một nghệ sĩ dối nước.
Nhiệt huyết đó lan truyền sang tất cả các thành viên trong gia đình.
Vợ ông, con gái, con trai đều đam mê và tham gia tích cực trong phường rối Nguyên Xá.
Điều này không chỉ là động lực khiến ông.
Bó với rối mà còn là niềm tự hào bởi tình yêu rối nước được cả gia đình đón nhận.
Đây là công việc quen thuộc mà ông Bảy yêu thích, chế tác dối nước.
Nhìn cái cách mà người nghệ sĩ nông dân này chăm sóc các quân dối.
Người ta sẽ thấy được thứ tình cảm giản.

Và thân thương mà ông Bảy dành cho những quân rối vô tri.
Muốn có buổi biểu diễn hay, không thể không nhắc đến sự sáng tạo và cải tiến quân rối.
Quân rối càng hoàn hảo càng giúp cho kỹ xảo của người điều khiển nâng cao và khả năng diễn đạt phong phú hơn.
Quân rối Nguyễn xưa nổi tiếng là đẹp, hay, có sơn son thếp vàng, ít thấm nước, xuống nước là bóng lên do các nghệ nhân tài hoa của làng làm ra.